Trong báo cáo tổng kết 3 năm thí điểm thành lập Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd thành phố đề xuất Trung ương cho phép thành lập Sở An toàn thực phẩm để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Thời gian qua, mô hình Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp lực lượng từ ba sở.
Y tế, công thương và nông nghiệp phát triển nông thôn đã hoạt động khá hiệu quả.
Đưa công tác quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn từng bước đi vào quy củ.
Tuy nhiên, trước những bất cập trong quy định pháp luật đã ảnh hưởng lớn đến hiệu quả công tác.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề xuất Trung ương cho phép thành lập Sở An toàn thực phẩm tp Hcm.
Chịu sự quản lý chuyên môn của ba bộ Y tế, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đợt này, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề xuất sớm có quy định hướng dẫn về kiểm chứng một số mặt hàng nông sản.
Và quy định biện pháp xử lý ngăn chặn vi phạm như đình chỉ kinh doanh.
Tạm giữ lô hàng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện thí điểm hai mô hình chợ an toàn thực phẩm gồm chợ Bến Thành và chợ đầu mối nông sản Hóc Môn.